các bạn ghi nhớ đã đạt được những kết quả bước đầu rất quan trọng trong công tác phối hợp nắm tình hình tội phạm về ma túy của hai nước

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức các đoàn công tác phối hợp truy bắt đối tượng truy nã phạm tội về ma túy.
Trong đó có nhiều đối tượng người Việt Nam đặc biệt nguy hiểm đang lẩn trốn tại Lào.
Bước đầu phối hợp tổ chức đấu tranh chuyên án chung các đường dây tội phạm về ma túy xuyên quốc gia.
Hỗ trợ tổ chức quản lý, chỉ đạo công tác phòng chống ma túy, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, trang thiết bị.
Phương tiện kiểm soát và giám định ma túy theo nội dung bản ghi nhớ mà hai bộ đã ký.
Đặc biệt các đơn vị địa phương đã khắc phục khó khăn, gian khổ và điều kiện thời tiết, địa hình.
Để hoàn thành xây dựng 191 trụ sở làm việc của công an các cụm bản ở giáp biên giới.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì tính chất phức tạp về ma túy và hoạt động của tội phạm ma túy ở mỗi nước.
Đặc biệt trên tuyến biên giới hai nước vẫn còn diễn biến phức tạp.
Phương thức thủ đoạn rất tinh vi và manh động, tình trạng trồng cây có chứa chất ma túy còn xuất hiện.
Ở một số khu vực giáp ranh hai nước.
Công tác quản lý tiền chất còn nhiều sơ hở hạn chế.
Đây là những dấu hiệu đáng lo ngại, đòi hỏi Bộ Công an hai nước phải tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng ngừa đấu tranh.
Phòng chống ma túy trong thời gian tới.
Hội nghị song phương cấp bộ trưởng lần này là dịp để Bộ Công an hai nước rà soát.
Đánh giá lại việc triển khai các nội dung trong khuôn khổ biên bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã ký.
Tổng kết, đánh giá tình hình và kết quả triển khai đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy giữa hai bộ, cũng như nhận diện rõ những khó khăn còn tồn tại.
Thảo luận và đề xuất phương hướng hợp tác cho thời gian tới, đưa quan hệ hợp tác phòng chống ma túy giữa Bộ Công an hai nước.
Ngày càng đi vào thực chất và hiệu quả hơn, góp phần kiềm chế tiến tới đẩy lùi ma túy ở mỗi nước trong khu vực.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam cho 10 tập thể.
Mươi cá nhân thuộc Bộ Công an Lào.
Đồng chí Kham Kinh Phu La Mani Vong, Thứ trưởng Bộ Công an Lào trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an Lào cho 10 tập thể.
Mươi cá nhân thuộc Bộ Công an Việt Nam đã có thành tích xuất sắc trong việc triển khai bản ghi nhớ.
Và đợt cao điểm tuyên truyền tấn công trấn áp tội phạm về ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào năm hai nghìn hai mươi ba.
Đến với những nội dung đáng chú ý khác, tiếp tục nghiên cứu và rà soát đối chiếu với thực tiễn, đề xuất những nội dung.
Cần sửa đổi bổ sung Luật Cảnh vệ năm 2017.
Nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật về cảnh vệ, đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị tổng kết thi hành luật cảnh vệ năm 2017 trong Công an Nhân dân.
Hội nghị được Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Luật cảnh vệ được Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ 3 thông qua vào ngày 20 tháng 6 năm 2017.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Đây là văn bản pháp lý cao nhất.
Quy định về công tác cảnh vệ.
Luật gồm 6 chương 33 điều.
Sau 5 năm tổ chức thi hành luật đã tạo được sự lan tỏa mạnh mẽ.
Nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công tác cảnh vệ.
Các bộ ngành từ trung ương đến địa phương, lực lượng vũ trang.
Về nhiệm vụ, trách nhiệm trong thực hiện công tác cảnh vệ.
Đồng thời các biện pháp cảnh vệ cũng được triển khai đồng bộ, chặt chẽ, tạo sự thống nhất.
Tuy nhiên, trước những yêu cầu mới, luật cảnh vệ năm hai nghìn.
Cũng đã bộc lộ một số hạn chế, bất cập khi một số quy định chưa được đầy đủ.
Về công tác cảnh vệ, lực lượng cảnh vệ, quyền hạn của lực lượng cảnh vệ.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Từ những nội dung sát với thực tế công tác cảnh vệ.
Các kiến nghị giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong thực tế thi hành luật cảnh vệ.
Cần được nghiên cứu, chọn lọc để bổ sung vào hồ sơ.
Đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Đây là vấn đề cấp thiết, theo đó nghiên cứu, sửa đổi, bổ sung các đối tượng cảnh vệ.
Các tiêu chí xác định rõ hội nghị, lễ hội là đối tượng cảnh vệ.
Nội dung các biện pháp cảnh vệ và bổ sung quy định cụ thể hóa quyền hạn của lực lượng cảnh vệ.
Thứ trưởng đề nghị các đơn vị trong Công an Nhân dân chủ động phối hợp.
Xin ý kiến đảm bảo sự thống nhất, đồng bộ, chặt chẽ trong quá trình xây dựng hệ thống pháp luật.
Cũng tại hội nghị, Bộ Công an đã tổ chức trao thưởng cho nhiều tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Chiều nay, Cục Hậu cần Bộ Công an tổ chức thực tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại trụ sở Bộ Công an 47 Phạm Văn Đồng, qua đó trang bị cho cán bộ chiến sĩ kỹ năng.
Khả năng tổ chức chữa cháy, xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn tại các trụ sở cơ quan bộ.
Theo tình huống giả định, cháy xảy ra tại trụ sở cơ quan bộ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở kịp thời huy động lực lượng, sử dụng hệ thống chữa cháy tại chỗ.
Chủ động xử lý đám cháy ngay từ khi mới phát sinh, không để cháy lan gây hậu quả lớn.
Triển khai hiệu quả các phương án cứu người bị nạn, mắc kẹt ở các tầng cao.
Xác định trụ sở Bộ Công an là cơ sở trọng điểm về an ninh chính trị nói chung và phòng chống cháy nổ nói riêng.
Việc thực tập phương án chữa cháy như thế này sẽ thường xuyên được tổ chức cho đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Qua đó nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu, năng lực chỉ huy điều hành chữa cháy và công tác phối hợp tác chiến.
Giữa lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy với các lực lượng khác tham gia chữa cháy.
Trong việc xử lý các tình huống cháy nổ xảy ra tại các công trình trọng điểm về an ninh chính trị.
Đồng thời nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy đối với cán bộ chiến sĩ.
Làm việc tại trụ sở 47 Phạm Văn Đồng nói riêng và trụ sở các đơn vị công an nói chung. Thưa quý vị, nghị quyết số
tạm tâm và xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân nói chung và công an tỉnh ninh bình nói riêng
Xã Yên Từ, huyện Yên Mô là địa phương có truyền thống và là lá cờ đầu trong phong trào toàn dân.
Tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Ninh Bình.
Ngay từ khi công an chính quy về xã, công an xã đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung vào các tuyến mục tiêu và các đối tượng trọng điểm.
Các đồng chí công an được phân công phụ trách địa bàn thôn xóm.
Thường xuyên gặp gỡ người dân để nắm bắt tình hình dư luận và tìm hiểu các đối tượng cộm cán. Công an chính quy là thực hiện cái nhiệm vụ là tương đối tốt. Cái thứ hai nữa là cái tình hình an ninh trật tự là cũng đảm bảo, là thứ nhất là làm cho cái ý thức của người dân cũng được nâng lên, và thứ hai là cái tình hình tệ nạn cũng như cái tội phạm, tình hình an ninh trật tự diễn ra trong địa phương là nó có cái chuyển biến rất là tích cực. Tất cả các cái vụ việc trên địa bàn thì chúng tôi thực hiện công tác báo cáo và giải quyết triệt để các cái vụ việc ngay từ cơ sở theo thẩm quyền, không để cho vụ việc diễn biến phức tạp hay khiếu kiện vượt.
Thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh, công an các huyện xã tận dụng tối đa các nguồn lực.
Trong đó, ưu tiên và tập trung phát huy yếu tố con người gắn kết chặt chẽ với đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Nhất là quá trình chuyển đổi số như triển khai đầu tư dự án hệ thống camera giám sát an ninh trật tự.
Đây là một bước đi rất quan trọng trong quá trình hiện đại hóa lực lượng công an địa phương.
Theo các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Lực lượng công an chính quy về xã thì cũng đã triển khai đầy đủ các phương án.
Các kế hoạch chỉ đạo của lực lượng công an cấp trên.
Và phát động tốt phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa bàn cơ sở.
Nhất là trong đồng bào các tôn giáo.
Chính vì vậy nên các cái phong trào liên quan đến phát động phong trào quần chúng tại địa bàn cơ sở là đã được phát triển rộng rãi.
Hiện nay, Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục hoàn thiện.
Tổ chức bộ máy, bảo đảm biên chế, xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Theo phương châm bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Thực hiện nghiêm túc cái sự chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng và lãnh đạo Bộ Công an, và đặc biệt nghị quyết 12 của Bộ Chính trị là rất thiết thực và ý nghĩa đối với lực lượng công an để chính quy tinh nhuệ hiện đại thì phải quán triệt đầy đủ các nội dung này. Cái thứ hai là công an tỉnh cũng tham mưu cho tỉnh ủy và ủy ban nhân tỉnh ban hành các kế hoạch để triển khai thực hiện. Cái thứ ba là đối công an tỉnh cũng đã ban hành các kế hoạch để triển khai thực hiện này trong nội bộ của lực lượng công an tỉnh.
Và bước đầu đã thu nhận được rất nhiều kết quả, cái thành tích cao. Cụ thể đối với lực lượng công an xã.
Thì cơ bản cũng đã được là tỉnh ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân tỉnh và cấp huyện ủng hộ nhiệt tình và đều tạo điều kiện giúp đỡ.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị như phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Là trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị chứ không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng công an, nhưng công an phải là lực lượng nòng cốt.
Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đang phấn đấu hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ và các giải pháp mà nghị quyết số 12 đã đề ra.
Góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh Ninh Bình thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.